Mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đã dần được kiểm soát tại rất nhiều địa phương.
Tuy nhiên chúng ta vẫn chưa thể chủ quan lơ là bởi còn rất nhiều tình huống khó đoán định.
Như tại Hà Nam, từ khi xuất hiện ổ dịch chưa rõ nguồn lây.
Tỉnh Hà Nam đã liên tiếp ghi nhận 15 ca mắc covid mười chín cộng đồng cùng với hơn 300 trường hợp F1.
Từ ngày 19 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã ghi nhận 3 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Đến ngày 21 tháng 9, kết quả xét nghiệm sàng lọc của CDC Hà Nam đã phát hiện thêm một số người dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có nhiều trường hợp là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Espor tại khu công nghiệp Châu Sơn.
Qua điều tra truy vết, tổng số F1 trên địa bàn thành phố Phủ Lý là trên 300 người.
Đặc biệt có những F1 ở trường học hoặc công nhân làm việc tại khu công nghiệp.
Tỉnh Hà Nam nhận định đây là chùm ca lây nhiễm rất phức tạp vì chưa xác định chính xác được nguồn gốc lây nhiễm của các trường hợp F0.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng rất cao do lịch trình di chuyển của các bệnh nhân đến nhiều nơi.
Tiếp xúc với nhiều người, đặc biệt nguy cơ lây nhiễm trong các khu công nghiệp.
Trong ngày hôm qua, ngành y tế tỉnh Hà Nam cũng đã đồng loạt gia quân triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên ở năm phường của thành phố Phủ Lý.
Gồm Minh Khai, Lương Khánh Thiện, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng và Quang Trung.